Nhân dịp kỷ niệm 65 năm ngày truyền thống ngành điện lực Việt Nam vừa qua tại Hà Nội.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải cuộc thi ý tưởng sáng tạo trẻ ngành điện lực Việt Nam.
Trong tổng số 53 ý tưởng, ban tổ chức đã chọn ra 10 ý tưởng tiêu biểu nhất để trao giải.
Các ý tưởng được giải có tính ứng dụng cao, tập trung vào các lĩnh vực công nghệ thông tin.
Quản lý năng lượng, sửa chữa vận hành như sáng kiến, ứng dụng hệ thống SCADA.
Nhằm tối ưu hóa công tác quản lý vận hành lưới điện trên bản đồ địa lý.
Nghiên cứu xây dựng hệ thống tự động hóa lưới điện phân phối thông minh thành phố Đà Nẵng.
Xây dựng triển khai trục liên thông gửi nhận văn bản điện tử giữa các đơn vị trong EVN.
Cuộc thi là động lực mạnh mẽ để thúc đẩy tinh thần sáng tạo.
xung kích, tình nguyện của tuổi trẻ trong tiến trình phát triển doanh nghiệp.
Thích ứng với công cuộc công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.